Chào mừng quý vị khán giả đang theo dõi kênh YouTube Sức khỏe và Đời sống.
Thưa quý vị, ngoài đưa những thông tin về y tế, chúng tôi còn gửi tới quý vị những tin tức mới nhất liên quan tới xã hội, thời sự trong thời gian qua.
Thưa quý vị khán giả, thông tin nghệ sĩ Thương Tín mắc Covid-19 vừa mới đây đã khiến nhiều người quan tâm động viên.
Trước đó, nghệ sĩ này đã chia sẻ không còn tiền xài, thậm chí là vợ con cũng bỏ đi.
Hoàn cảnh khó khăn của Thương Tín khiến nhiều người đồng cảm.
Tuy nhiên, trước thông tin đó, nhiều người thắc mắc số tiền lên tới gần 800 triệu được các sao Việt quyên góp gửi tặng cho thời điểm bị đột quỵ.
Trước luồng thông tin đó, nghệ sĩ đã trả lời ra sao? Xin mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Mới đây, thông tin Thương Tín tiếp tục rơi vào hoàn cảnh khó khăn, thu hút sự chú ý của công chúng.
Sau khi Thương Tín chia sẻ về hoàn cảnh hiện tại của mình, có nhiều người thể hiện thái độ bức xúc.
Họ cho rằng ông xài tiền như nước và tiếp tục kể khổ.
Để xin tài trợ của nhà hảo tâm.
Trước những thắc mắc và những ý kiến trái chiều của cộng đồng mạng, Thương Tín đã lên tiếng.
Sau khi được hỏi về nguyên nhân khiến cuộc sống của nghệ sĩ Thương Tín khó khăn sau thời gian về quê dưỡng bệnh.
Nghệ sĩ đã trả lời.
4 năm tôi không làm gì ra tiền.
2 năm nay thì ảnh hưởng của dịch Covid-19, tôi lại sống bằng tiền phim.
Trong đó có một phim điện ảnh tôi tham gia bị rời lại nên mấy tháng trời tôi không có đồng nào.
Cuộc sống rất chật vật.
Về số tiền 800 triệu mấy tháng trước, nghệ sĩ Việt quyên góp cho Thương Tín khi ông đột quỵ.
Nghệ sĩ xác nhận là có thông tin này, nhưng không phải do tiêu xài hoang phí.
Sau khi nhận tiền, ông đã bàn giao hết cho vợ để mua đất, xây một căn nhà cấp 4 ở quê.
Thứ hai nữa là đóng bảo hiểm cho con gái hết mấy trăm triệu để khi 18 tuổi con có một số tiền để sinh sống.
Còn về chiếc xe ô tô mà người bạn tặng cho Thương Tín, nghệ sĩ chia.

Một người bạn đi nước ngoài tặng chiếc xe.
Nhưng bỏ trong gara xe.
Muốn lấy ra, tôi phải bỏ mấy chục triệu để sửa và chuộc ra, chứ không phải tặng không.
Đó là xe hiệu nhưng đời cũ.
Mỗi khi hư là rất khổ vì không có phụ tùng thay.
Chiếc xe đó cứ hư hoài nên tôi nản lắm.
Ôm xe như ôm nợ vậy.
Hiện tại, tôi có người bạn làm công trình.
Tôi cho họ thuê để kiếm vài đồng ra vô thôi.
Lý giải về việc vợ con của anh phải tách ra ở riêng.
Nghệ sĩ Thương Tín nói.
Ngoài việc tôi mắc COVID-19.
Thì trong thời gian giãn cách xã hội vừa rồi.
Tôi và vợ không làm gì ra tiền.
Việc ăn ở đều thiếu thốn.
Vậy nên tôi mới bảo vợ con dọn ra ở riêng.
Sống ở đâu thấy tốt hơn thì cứ sống.
Sau đó, vợ tôi nghe lời.
Tôi nghĩ đây là lỗi của mình.
Vì không lo được cho vợ con.
Chứ không trách ai hết.
Ông còn chia sẻ thêm.
Mâu thuẫn xảy ra với vợ là do hoàn cảnh khó khăn.
Làm nghệ sĩ nhưng vẫn để vợ sống kiếp mưu sinh vất vả.
Mâu thuẫn là bình thường.
Vừa hôm qua.
Diễn viên Thương Tín đến xin làm giúp việc.
Tại một phòng khám đa khoa.
Vì ở đây ông được bao chỗ ở.
Khi đến đó.
Diễn viên làm xét nghiệm nhanh COVID-19.
Và cho kết quả dương tính.
Thương Tín chỉ thấy hơi mệt.
Nhưng không có triệu chứng ho, sốt.
Ông cũng chưa tiêm mũi vaccine nào.
Tình hình bệnh của nghệ sĩ không có chuyển biến nặng.
Chỉ có điều là di chứng của bệnh đột quỵ.
Khiến ông đi lại khó khăn.
Cứ đi là khập khánh, khó đi lại.
Thương Tín phải tự cách ly trong phòng trọ ở quận 12.
thành phố Hồ Chí Minh.
Phía phòng khám đa khoa hứa hỗ trợ điều trị.
Cho đến khi ông khỏi bệnh sẽ gọi đi làm lại.
Ông Hiển uống rất nhiều thuốc.
Gồm cả thuốc cũ sau khi bị đột quỵ.
Vào năm 2014, chia sẻ trong bài viết.
Thương Tín, đời có vay có trả.
Của báo Người Lao động.
Nghệ sĩ Thương Tín đã bộc bạch về cuộc đời số phận của mình.
Thổ lộ những tâm tư về nghề.
cũng như về đời với khán giả.
Những lời này cũng như một lời dự báo cho cuộc đời ông đến hiện tại.
Vậy ông đã chia sẻ những gì?
Quý vị hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Nghệ sĩ Thương Tín.
Là một tên tuổi vang dội một thời.
Ông đã để lại tiếng tăm.
Trong những bộ phim nổi bật.
Như Ván bài lật ngửa, Săn bắt cướp, Biệt động Sài Gòn.
Chiến trường chia nửa vầng trăng.
Ông đã từng chia sẻ rằng.
Tôi là người sống không trốn tránh trách nhiệm.
Khi làm điều gì xấu.
Tôi vẫn dám đứng ra nhận lỗi.
Khi quỵ xuống, tôi dũng cảm đứng lên sửa chữa.
Và đi tiếp.
Rất ít người hiểu được rằng.
Trên đời làm gì có đường cùng.
Chỉ có những ranh giới.
Mà khi bước qua vạch xuất phát này.
Ta sẽ đến một chặng đường khác.
Chỉ cần đi là sẽ tới đích.
Thất bại không phải là chấm hết.
Hãy đứng lên, đừng bao giờ dẫm lên thất bại cũ.
Mới đáng quý.
Về sự nghiệp của mình.
Nghệ sĩ Thương Tín nói thêm.
Trong mỗi đời người.
Ai chẳng có những lúc lên đỉnh cao.
Xuống lúc xuống tận đáy sâu.
Tôi cũng đã có một thời hào quang.
Tiếng tăm lừng lẫy.
Và cũng có một thời đáng cay, ê chề.
Thật là đừng đứng trên đỉnh hào quang.
Cứ đứng lưng chừng.
Thì khi tụt xuống đáy sẽ bớt hụt hẫng.
Nuối tiếc, nỗi đau cũng sẽ ít hơn.
Dù thành đạt, thất bại.
Mỗi người đều có một số phận.
Một bi kịch riêng.
Bi kịch đó có thể lớn, nhỏ.
Về gia đình, hạnh phúc, công việc, tiền bạc.
Tôi cũng có bi kịch riêng.
Không thể giải bày, chia sẻ được với ai.
Kể cả vợ con mình.
Khi nhắc đến quy luật có vay có trả.
Nghệ sĩ nói.
Chiêm nghiệm vào đời mình thì đúng là như vậy.
Tôi thấy đúng là có vay có trả.
Mà lại trả nặng hơn.
Làm điều gì sai trái thì sẽ lãnh lấy hậu quả.
Không phải chờ đến kiếp sau.
Mà chúng ta phải trả ở ngay tiếp này.
Không chạy cho đâu thoát.
Bởi vậy, sống ở đời.
Mình cố gắng đừng làm điều gì sai trái.
Đừng thù oán ai sẽ tốt hơn.
Trải qua nhiều thăng trầm của cuộc đời.
Nghệ sĩ nghĩ điều quan trọng nhất.
Với ông là cái danh.
Tôi thấy tiền tài, vật chất trên đời.
Phù du, có đó rồi mất đó.
Khi chết cũng không mang theo được.
Cọp chết để ra.
Người ta chết để tiếng.
Làm sao để khi mình nằm xuống.
Mọi người tiếc thương như mất đi một thứ gì đó rất quan trọng.
Và họ vẫn nhớ đến tên tuổi của mình.
Hiện tại, khi được hỏi rằng.
Có tiếc nuối điều gì không?
Nghệ sĩ Thương Tín nói.
Mỗi người sinh ra đều có cái số thành công.
Và thất bại.
Tôi cũng không tiếc nuối gì cả.
Nhưng chỉ có buồn là bản thân mình không may.
Tôi từng là một diễn viên rất nổi tiếng.
Nhưng bây giờ lại khổ quá nhiều.
Trước đây tôi đóng trên 300 phim.
Nhưng mỗi phim tiền.
Cát xê vai chính không mua được một chỉ vàng.
Nhưng tôi hạnh phúc.
Là từng đóng nhiều phim trở thành kinh điển.
Có những phim cứ phát đi phát lại vào dịp Tết.
Có nhiều người nghĩ rằng.
Tôi đóng nhiều phim thì chắc giàu lắm.
Nhưng thời đó không giống như bây giờ.
Nghệ sĩ chỉ biết sống nhờ đóng phim.
Chứ không biết đến quảng cáo như hiện tại.
Câu chuyện của nghệ sĩ Thương Tín.
Và số tiền được nghệ sĩ Việt ủng hộ.
Sau khi đột quỵ một thời gian trước.
Vẫn khiến nhiều người thắc mắc.
Và đặt ra nhiều câu hỏi nghi vấn.
Câu trả lời của nghệ sĩ.
Đã phần nào giải đáp được những thắc mắc đặt ra trong lòng cộng đồng mạng.
Còn về tình hình sức khỏe sau khi mắc COVID-19.
Liệu nghệ sĩ có vượt qua được cơn bệnh nạn này hay không?
Chúng tôi sẽ liên tục cập nhật.
Những thông tin mới nhất về sức khỏe của nghệ sĩ Thương Tín tới quý vị.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.